Đều xuất phát từ thực trạng các nhà đầu tư tay không bắt giặc trong các dự án cần số vốn lớn đã gây ra nhiều rủi ro và bất cập. Theo tìm hiểu của chúng tôi, hiện nay có những dự án BOT giao thông thua lỗ, phương án tài chính bị phá vỡ như sau. Dự án BOT quốc lộ 37B Thanh Khê, Kiến Xương, Thái Bình chỉ đạt 36% so với phương án tài chính. Dự án BOT cầu Hạc Trì Phú Thọ chỉ đạt 65% phương án tài chính. Dự án BOT Thái Nguyên Chợ Mới chỉ đạt 13% so với phương án tài chính ban đầu.
Một dự án đã và đang thực hiện nhưng gặp không ít khó khăn và đã từng bị gián đoạn 2 năm, đó là cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn.
Dự án đường cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn trước đây do liên danh nhà đầu tư UDIC đứng đầu.
Thực hiện từ tháng 7 năm 2015 nhưng không bảo đảm tiến độ và vốn.
Nhà đầu tư yếu kém về năng lực tài chính.
Dự án đã bị dừng 2 năm cho đến năm 2017, công ty cổ phần đầu tư Đèo Cả đã nhận chuyển giao.
Cổ phần tại công ty cổ phần đầu tư UDIC và trở thành cổ đông chính của dự án Bắc Giang Lạng Sơn.
Quay trở lại với các dự án BOT làm ăn thua lỗ hiện nay, khi việc triển khai các dự án này không bảo đảm phương án tài chính.
Doanh nghiệp dự án muốn đẩy sự rủi ro thua lỗ đó sang cho nhà nước gánh chịu.
Đây là điều đi ngược lại với quy luật của kinh tế thị trường.
Việc dự án BOT thua lỗ thì nên xử lý như thế nào?
Câu hỏi đang cần sự trả lời từ cơ quan quản lý nhà nước.
Bởi hệ lụy của thua lỗ đối với kinh tế xã hội của các dự án này là câu chuyện không hề đơn giản.
Bản chất của dự án BOT là hợp đồng xây dựng kinh doanh chuyển giao.
Hợp đồng được ký giữa cơ quan nhà nước có thẩm quyền và nhà đầu tư, doanh nghiệp dự án để xây dựng công trình hạ tầng.
Sau khi hoàn thành công trình, nhà đầu tư doanh nghiệp dự án được quyền kinh doanh công trình trong một thời hạn nhất định.
Hết thời hạn, nhà đầu tư, doanh nghiệp dự án chuyển giao công trình đó cho cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Cần phải khẳng định rằng, đã là một nhà đầu tư kinh doanh thì phải tự ý thức được việc chấp nhận lời ăn lỗ chịu.
Nhưng có một số nhà đầu tư đã ký kết hợp đồng BOT lại không chịu chấp nhận rủi ro.
Dù bị thua lỗ, thế nhưng các nhà đầu tư BOT của những dự án này vẫn bàng quan và xem như đó là rủi ro của hệ thống ngân hàng chứ không phải là của chủ đầu tư.
Rủi ro thế này tức là vốn chúng tôi thu chậm. Cái thứ hai là rất rủi ro.
Cho hệ thống ngân hàng.

hợp đồng của tôi của tỉnh dùng bằng ý là có thể hợp đồng bot là hai mươi hai mươi năm năm
Nhưng mà tín dụng có được quá 15 năm đâu.
Thì trong thời gian đó phải trả cho ngân hàng, không là nó cân đối cái giữa cái.
Cái huy động ngắn hạn và đầu tư cho trung dài hạn.
Thì việc đó là việc.
Theo tôi thì là đúng có thể là đến cái tầm chính phủ phải có những cái giải pháp nào đó để an toàn cho hoàn vốn của nhà đầu tư.
Hàng loạt dự án BOT hiện nay đang hoạt động trong tình trạng phương.
Án tài chính bị phá vỡ, có nghĩa là các dự án đang làm ăn thua lỗ.
Phía nhà nước chỉ có thể đàm phán để kéo dài năm thu.
Thế nhưng trong phương án tài chính, các tổ chức tín dụng lại không đồng ý với kéo dài việc trả nợ.
Có lẽ ai cũng hiểu, dù thế nào đi nữa, các nhà đầu tư BOT cũng không thể đẩy sự rủi ro, thua lỗ của các dự án này sang phía nhà nước.
Tuy nhiên, câu hỏi đặt ra là ai sẽ đứng ra chịu những rủi ro này?
Không thể nào mà.
Giải pháp tiêu cực đóng cửa hay dừng việc thu phí.
Nếu như mà không tìm được cái giải pháp gì tốt hơn thì chúng ta hoặc là phải giữ nguyên.
Hoặc là cũng chỉ tạm thời áp dụng một cái gì đấy nó ít ảnh hưởng nhất cho chung cũng như là cho nhà đầu tư.
Thậm chí có nhiều dự án BOT khi có dấu hiệu kinh doanh không hiệu quả.
Nhà đầu tư đã lên tiếng thách thức đòi trả lại dự án cho cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Cụ thể như dự án BOT Cai Lậy, dự án BOT Thái Nguyên chợ mới.
Khi đã thỏa thuận thì nhà đầu tư phải chấp nhận rủi ro và đây là nguyên tắc cần tuân thủ nghiêm ngặt.
Trường hợp mức tăng trưởng cao hơn dự báo, nhà đầu tư sẽ có lãi lớn hơn dự kiến.
Ngược lại, khi đã chấp nhận ký hợp đồng, nhà đầu tư cũng phải chấp nhận lỗ.
Nếu như trong thời kỳ kinh doanh có biến động bất lợi cho nhà đầu tư.
Trong cái hợp đồng này thì nó là một cái giao kết tự nguyện thỏa thuận giữa hai bên.
Đấy, thế thì chúng ta phải dựa vào luật.
Nếu mà không thể nói rằng là khi mà chúng ta cái công tác mà khảo sát lập dự án không tốt.
Đến mức mà trên thực tế hiệu quả không đạt được mà chúng ta lại đòi giả lại cái dự án đấy cho nhà nước.
Thì tôi nghĩ rằng đây là cái lỗi của doanh nghiệp mà doanh nghiệp lại đẩy cái khó cho nhà nước.
Thì tôi nghĩ rằng cái điều đó nó không phù hợp với các quy định pháp luật.
Các chuyên gia cho rằng, về lý thuyết, BOT là huy động được nguồn vốn tư nhân.
Và chia sẻ rủi ro về phía nhà đầu tư tư nhân chứ không phải để cho nhà nước.
Như kiểu các dự án của một số nhà đầu tư thực.
Hiện trong thời gian qua. Các nhà đầu tư tay không bắt giặc chỉ có 10 tới 20% vốn chủ sở hữu, còn lại đi vay ngân hàng toàn bộ.
Nhà đầu tư đi vay ngân hàng nhiều như vậy, khi phương án tài chính bị vỡ.
Thì người thiệt hại lớn nhất lại chính là ngân hàng.
Thực chất là đổ bể thì sẽ rất là khó bởi vì không đi trên đường thì anh đi đâu.
Vấn đề đổ bể là đổ bể ở khía cạnh khác, tức là cái gánh nặng mà nền kinh tế nó phải chịu.
Cái năng lực cạnh tranh của đất nước so với các nước khác.
Nếu mà trong cuộc cạnh tranh là gay go như thế này mà mình thua đấy thì cái đó mới là lớn.
Giải quyết hệ lụy rủi ro từ các dự án BOT và tình trạng nhà đầu tư tay không bắt giặc.
Thiếu trách nhiệm trong thực hiện dự án, đòi hỏi cần hoàn thiện chính sách và luật pháp.
Về mô hình đầu tư BOT.
Khung khổ pháp lý và hình thức PPP, trong đó có mô hình BOT đã được chính phủ quy định.
Tại Nghị định số 63/2018 về cơ bản đã điều chỉnh hoạt động đầu tư của.
Trong đó có quy định về tỷ lệ vốn chủ sở hữu của nhà đầu tư tham gia dự án BOT.
Được tăng lên 20% nhằm hạn chế những nhà đầu tư năng lực yếu kém tham gia dự án.
Theo dự thảo, nghị định thay thế Nghị định 15/2015 NDCP sẽ có những sửa đổi.
Để nhà đầu tư BOT phải bỏ tiền tươi, thóc thật vào dự án.
Bộ Kế hoạch Đầu tư cho biết trong quá trình xây dựng dự thảo nghị định thay thế Nghị định 15.
Bộ đã nghiên cứu bổ sung một số nội dung nhằm huy động tốt hơn.
Các nguồn lực trong dự án PPP, trong đó có quy định tăng tỷ lệ vốn chủ sở hữu tối thiểu.
Mà nhà đầu tư phải góp trong dự án nhằm lựa chọn được nhà đầu tư có đủ năng lực tài chính.
Giảm áp lực đối với thị trường tín dụng.
Dự thảo mới nhất của nghị định thay thế Nghị định 15 đã nâng tỷ lệ này.
Đối với dự án có tổng vốn đầu tư đến 1.500 tỷ đồng.
Tỷ lệ vốn chủ sở hữu của nhà đầu tư không được thấp hơn 20% tổng vốn đầu tư.
Đối với phần vốn từ trên 1.500 tỷ đồng, tỷ lệ vốn chủ sở hữu không được thấp hơn 10%. Trong thực tế thì chúng ta cũng đã triển khai thực hiện các cái dự án BOT qua một thời gian khá dài. Thì với cái tỷ lệ 15% thì là vốn chủ sở hữu trên tổng vốn đầu tư của dự án BOT thì cái này nó chưa thể hiện cái sự.
Vững chắc về mặt tài chính của chủ đầu tư đối với dự án. Do vậy là trong cái quá trình sửa đổi cái nghị định 15 thì các cơ quan bộ ban ngành trung ương.
Cũng như là dưới sự tư vấn của các chuyên gia thì chúng tôi cũng đã.
Đặc biệt là các chuyên gia về tài chính ngân hàng.
Thì chúng tôi đã quyết định là nâng cái tỷ lệ vốn chủ sở hữu của các cái nhà đầu tư lên đến.
Để tăng cường thêm cái sức mạnh về tiềm lực tài chính của chủ đầu tư.
Trong quá trình triển khai thực hiện các dự án BOT.
Vốn sở hữu tầm 15% thì nhiều nhà đầu tư là gọi là tay không bắt giặc.
Họ có thể ví dụ như dự án BOT chẳng hạn.
Họ vào họ làm thì có thể là họ chỉ cần huy động vốn nhà thầu.
Họ đã đủ tiền để triển khai rồi.
Kinh nghiệm thực tế cho thấy việc lựa chọn được nhà đầu tư.
Có năng lực về tài chính, uy tín là nhân tố quyết định tới sự thành công của dự án.
Tuy nhiên hiện tại, phần lớn các dự án BOT đều phải dựa vào vay vốn.
Từ các tổ chức tín dụng do chủ đầu tư chỉ góp vốn.
Từ 10 tới 15% tổng mức đầu tư của dự án.
Phần còn lại phụ thuộc vào nguồn vốn vay dài hạn từ ngân hàng.
Dẫn tới chi.
Phí đầu tư cao, rủi ro lớn.
Vì vậy, các chuyên gia cho rằng cần phải có thêm các quỹ đầu tư dành cho giao thông.
Các doanh nghiệp có tiềm lực tài chính thì mới tham gia các dự án.
Hình thành các liên danh đầu tư.
các doanh nghiệp có tiêm lực tài chính thì mới tham gia các liên danh đầu tư
Thành ra một cái liên doanh để đầu tư thì sẽ làm cho các nhà đầu tư thứ nhất là.
Đỡ chịu cái rủi ro sức ép về vốn.
Cái vấn đề thứ hai là tận dụng được các cái nguồn về công nghệ, về kỹ thuật, về quản lý đối với dự án.
Bởi vì có một số doanh nghiệp có thể người ta mạnh về, ví dụ như là làm một cái dự án về giao thông chẳng hạn.
Một số các doanh nghiệp thì người ta mạnh về xây dựng, một số doanh nghiệp người ta lại mạnh về dịch vụ khai thác.
Thế thì các cái đơn vị mà có những cái thế mạnh như vậy có thể hợp tác với nhau.
Để mà thực hiện dự án.
Thì cái điều đó nó làm tăng cái tính khả thi chung cho dự án.
Trong bối cảnh căng thẳng về vốn cho phát triển kết cấu hạ tầng nói chung.
Đặc biệt là vốn cho hạ tầng giao thông.
Chắc chắn còn gặp khó khăn hơn rất nhiều trong thời gian tới.
Thực tế thời gian qua cho thấy, cơ chế huy động vốn cho hạ tầng giao thông.
Còn chưa hoàn thiện, còn nhiều bất cập.
Những xung đột liên quan đến các trạm BOT vừa qua.
Còn cho thấy khía cạnh rủi ro của hoạt động đầu tư phát triển hạ tầng giao thông.
Ở nước ta hiện nay.
Không vào cuộc thì tôi thấy rất là khó khăn.
Và các hô hào các cái đường mới, hạ tầng mới không ai dám đầu tư đâu.
Muốn kêu gọi được tất cả các nguồn lực của xã hội.
Thì anh phải có một chính sách minh bạch, rõ ràng và trước sau như một.
Như thế mới luật pháp.
Phải rõ ràng.
Thượng tôn pháp luật.
Các cái trạm thu phí BOT, đây cũng là một cái vấn đề mà trong thời gian vừa qua cũng hết sức là nóng.
Xã hội rất quan tâm.
Và chúng tôi cũng đã báo cáo chính phủ rất nhiều lần với rất nhiều phương án.
Bởi vì khi xử lý các trạm BOT thì cần phải có một nguồn kinh phí.
Và cái nguồn kinh phí này thì chắc chắn là sẽ là quyết định của chính phủ hoặc là của Quốc hội.
Tại nghị quyết số 434.
Năm 2017 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về một số nhiệm vụ giải pháp tiếp tục hoàn thiện.
Và đẩy mạnh việc thực hiện chính sách pháp luật về đầu tư khai thác các công trình giao thông.
Theo hình thức hợp đồng BOT.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội yêu cầu sẽ phải tiếp tục hoàn thiện pháp luật về đầu tư.
Theo hình thức PPP với định hướng.
Đó là nghiên cứu xây dựng ban luật PPP, tạo cơ sở pháp lý cao, thống nhất, đồng bộ.
Trong thời gian chờ đợi luật, vẫn cần có những chính sách linh hoạt gỡ khó cho các dự án BOT.
Đặc biệt là quan tâm chỉ đạo quản lý các dự án đầu tư theo hình thức BOT.
Trên nguyên tắc là đảm bảo hài hòa lợi ích của nhà nước, của người dân và của nhà đầu tư.
Và thực hiện nhanh để đảm bảo tiến độ đã đề ra.
Để mà cái chủ trương phù hợp này nó phát huy hiệu quả trên thực tế.
Thì cái vấn đề mấu chốt ở trong khi mà đàm phán thương lượng các hợp đồng về BOT.
Thì cái việc mà công khai minh bạch các cái thông tin để cho người dân cùng tham gia giám sát.
Rồi các cái cơ quan thông tấn báo chí cùng giám sát thì cái hiệu quả nó sẽ được nâng cao.
Theo các chuyên gia, ngoài việc hoàn thiện, ban hành luật về PPP.
Cần phải thiết kế lại một số luật cơ bản, đặc biệt là luật đất đai.
Để xác định lại quyền tài sản cho các chủ thể một cách rõ ràng.
Để hạn chế những tranh chấp xung đột về quyền và lợi ích.
Thiết lập hệ thống chính sách giá và cơ chế đền bù, giải tỏa đúng cách.
Đặc biệt, hợp đồng về quyền lợi và nghĩa vụ của mỗi bên trong các dự án BOT. Các nhà đầu tư cũng như là cơ quan nhà nước cũng phải tỉnh táo, cũng phải đưa hết, lường hết được tất cả những cái rủi ro pháp lý vào để đưa vào để chúng ta nhìn nhận cái sự việc nó một cách khách quan trung thực hơn. Chứ ngay kể cả là đôi khi chúng ta sử dụng những cái hợp đồng BOT, tôi.
Hợp đồng mà có từ đưa từ công trình nọ sang công trình kia, chúng ta sử dụng theo một cái khuôn mẫu thế, tôi nghĩ là không ổn.
Bởi vì có những cái sự việc nó phát sinh, có những cái sự kiện pháp lý nó phát sinh.
Và có những cái không gian, thời gian, địa điểm chủ đầu tư nó khác nhau.
Thì chúng ta phải có những cái điều khoản ràng buộc nó khác nhau.
Để giải quyết căn cơ những bất cập của các dự án BOT cần sớm ban hành luật PPP.
Là khung khổ pháp lý cao nhất.
Chính phủ cũng đang kêu gọi thu hút nguồn lực đầu tư cho cao tốc Bắc Nam.
Và hình thức.
Sẽ là chủ yếu.
Vì vậy, việc luật PPP ra đời sẽ đánh giá chính xác về khối lượng và chi phí.
Của các dự án đã, đang và sẽ được đầu tư theo hình thức này.
Giải quyết tình trạng nhà đầu tư BOT tay không bắt giặc.
Bảo đảm hài hòa lợi ích giữa nhà nước, nhà đầu tư và người sử dụng.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi chương trình Giao thông kết nối của chúng tôi hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt.